cảnh sát hình sự công an tỉnh đồng tháp là đối tượng nguyễn văn hăng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín hộ khẩu thương chú tại bảy trăm năm mươi bốn trên một ấp một tam phước huyện châu thành tỉnh bến tre

Sài về hành vi mua bán trái phép pháo nổ. Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974 về tội giết người. Cũng phạm tội giết người và
Phải nhận quyết định truy nã của phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hăng, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 754/1, ấp 1 Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre. Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ. Còn về tội vô ý làm chết người, Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thanh Trung, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu nên sẽ có mưa nhỏ rải rác vào lúc đêm và sáng sớm.
Trời rét và có sương mù nhẹ giải rác với mức nhiệt độ ngày đêm là 14 hai mươi 24 độ.
Sau đó sang đến ngày mùng 4 thì khi khối không khí lạnh suy yếu, ban ngày sẽ có nắng.
Giúp cho nền nhiệt độ tăng lên ở mức là từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa nhỏ vào lúc đêm và sáng sớm.
Trời rét với nền nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi bốn độ.
Chỉ một vài nơi thuộc khu vực Tây Bắc cao hơn đôi chút.
Và cũng sang đến ngày mùng 4, khi khối không khí lạnh suy yếu.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhẹ trở lại.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Trong ngày mai, do sự tăng cường của không khí lạnh.
Nên tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sẽ có thể xuất hiện mưa rải rác với lượng không nhiều và tập trung vào lúc sáng sớm.
Về nhiệt độ tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời tiếp tục rét về đêm và sáng với mức nhiệt tăng dần.
Hôm nay và ngày mai ở mức là 17 hai mươi bốn độ và tăng nhẹ mỗi ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rải rác ở phía bắc khu vực do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Về nhiệt độ, phần từ Đà Nẵng đến khu vực Phú Yên.
Đêm và sáng trời hơi xe lạnh với mức nhiệt ngày đêm là từ 18 đến 28 độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ sẽ cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Vùng cao Tây Nguyên hiện đang là mùa khô.
Nên thời tiết khá ổn định, phổ biến không mưa, đêm và sáng trở rét.
Ban ngày có nắng với nền nhiệt độ ngày đêm tại đây tăng dần.
Hôm nay và ngày mai ở ngưỡng là từ 15 đến 28 độ và sau đó sẽ tăng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết cũng chưa có nhiều biến động khi phổ biến là đêm và chiều tối không mưa.
Trong ngày thì số giờ có nắng kéo dài hơn với nền nhiệt độ ban trưa.
Tăng lên mức là 31 ba mươi ba độ, có nơi còn cao hơn.
bản tin một trăm mười ba tập nhật của chủ nhật
Của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.